Ngày 12 tháng 11 tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã diễn ra lễ trao tặng huân huy chương.
Hữu nghị và kỷ niệm trương vì sự nghiệp cơ yếu Việt Nam cho các cán bộ cơ quan bảo vệ Liên bang Nga.
Dự buổi lễ có Thiếu tướng Malisev Pavel, Giám đốc Học viện Cơ quan Bảo vệ Liên bang Nga.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh, Thiếu tướng Nguyễn Nam Hải, Phó trưởng Ban Cơ yếu Chính phủ.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã trao tặng các phần thưởng cao quý của nhà nước Việt Nam cho các cá nhân được tặng thưởng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Nam Hải cảm ơn sự hợp tác, giúp đỡ ngành cơ yếu Việt Nam trong những năm qua của các bạn Nga.
Và bày tỏ tin tưởng trong thời gian tới, Ban Cơ yếu Chính phủ Việt Nam và FSO sẽ tiếp tục vun đắp mối quan hệ hợp tác.
Đẩy mạnh và tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo cán bộ, nghiên cứu khoa học.
Cùng mở rộng các hướng hợp tác mới phù hợp với khả năng và nhu cầu của hai bên nhằm mục tiêu phát triển không ngừng của hai cơ quan.
Thiếu tướng Malisev Pavel bày tỏ lòng biết ơn đối với nhà nước Việt Nam, Ban Cơ yếu Chính phủ Việt Nam đã đánh giá cao cá nhân ông.
Và các đồng nghiệp ở FSO trong sự nghiệp đào tạo các chuyên gia Việt Nam.
Ông bày tỏ tin tưởng rằng mối quan hệ hợp tác giữa Ban Cơ yếu Chính phủ Việt Nam và Cơ quan Bảo vệ Liên bang Nga FSO sẽ tiếp tục được củng cố và phát triển trong thời gian tới.